Cơ quan Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời ra lệnh bắt tạm giam đối với Trung Mỹ Ngọc, trú xã Phú Vinh, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 26 tháng 8 năm 2015, ông Nìm Sở Há, trú tại Lạc Long Quân, phường 5, quận 11, đi tập thể dục về nhà thì phát hiện bị mất số tiền là 13 triệu 700 nghìn đồng.
Sau khi xem lại camera thì phát hiện người lấy trộm tiền của mình là người giúp việc tên là Trung Mỹ Ngọc.
Làm việc với cơ quan điều tra, Trung Mỹ Ngọc khai báo từ năm 2011 đến nay đã lấy trộm tiền của ông Hái nhiều lần với tổng số tiền là 400 triệu đồng.